Huyện Chư Mờ Nga là vùng chuyên canh cây cà phê lớn nhất của tỉnh Đắk Lắk với 36.000 ha.
Song do tình hình biến đổi khí hậu nên là Ủy ban nhân dân huyện chủ trương chuyển đổi những diện tích không phù hợp.
Kêu gọi đầu tư và xây dựng khu nông nghiệp công nghệ cao, tập trung với diện tích khoảng 50 ha.
Tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp cá nhân tham gia đầu tư sản xuất kết hợp với phân phối bao tiêu sản phẩm.
Đây là hướng đi mới của huyện miền núi tỉnh Đắk Lắk đang chịu nhiều ảnh hưởng của biến đổi khí hậu.
Việc gia nhập TPP sẽ yêu cầu các sản phẩm nông nghiệp sạch, chất lượng cao cung ứng ra thị trường ngày càng bức thiết.
Do đó, chủ trương của huyện Chư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk đầu tư phát triển sản xuất nông nghiệp công nghệ cao.
Là hướng tới một nền nông nghiệp hữu cơ bền vững, tăng năng suất cây trồng, bảo vệ môi trường.
Từ đó tạo ra những sản phẩm nông nghiệp sạch, chất lượng cao đáp ứng yêu cầu của thị trường. Sẽ có cái nghị quyết chuyên đề về cái phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao trong cái.
Thời gian đến, đặc biệt là phát triển cái vùng sản xuất các loại rau củ quả. Vì đối với địa bàn thì nó có lợi thế là nó gần với cái trung tâm của tỉnh. Cái thứ hai nữa là cái vùng đất cũng khá là bằng phẳng, điều kiện cho cái sự sinh trưởng phát triển của vùng rau củ quả thì rất là tốt. Thực hiện chủ trương trên, Ủy ban nhân dân huyện đã giao cho Trung tâm dạy nghề huyện.
Thí điểm trồng loại dưa lưới chu phấn Đài Loan, một sản phẩm có giá trị dinh dưỡng và giá thành cao.
Từ 30 đến 100 nghìn đồng trên 1 kg.
Trung tâm đã xây dựng một khu thực nghiệm nông nghiệp công nghệ cao trên diện tích 300 m hai.
Năng suất của cây dưa lưới đạt rất cao, cây dưa khi ra trái phát triển tốt, không có hiện tượng rụng quả.
Tính ra chi phí đầu tư chỉ 8 triệu đồng nhưng đã thu về được khoảng hơn
Triệu đồng.
Khu vực trồng thử nghiệm và dạy nghề cho nông dân của trung tâm cũng đã thực nghiệm thành công.
Nhiều loại cây hoa như hoa lan, cà chua, dưa leo, bí xanh, xà lách, rau cải.

năng suất của cây dưa lưới đạt rất cao cây dưa khi ra trái phát triển tốt không có hiện tượng dụng quả
trung tâm đã xây dựng một khu thực nghiệm nông nghiệp công nghệ cao trên diện tích ba trăm linh m hai

trung tâm đã xây dựng một khu thực nghiệm nông nghiệp công nghệ cao trên diện tích ba trăm linh m hai
năng suất của cây dưa đạt rất cao cây dưa khi ra trái phát triển tốt không có hiện tượng dụng quả
trung tâm đã xây dựng một khu thực nghiệm nông nghiệp công nghệ cao trên diện tích ba trăm linh m hai
năng suất của cây dưa đạt rất cao cây dưa khi ra trái phát triển tốt không có hiện tượng dụng quả